Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Hôm nay ngày năm tháng 6, miền Bắc và miền Trung bước vào đợt nắng nóng trên diện rộng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vùng nắng nóng sẽ tập trung ở đồng bằng Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội và dọc Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Dự báo nhiệt độ cao nhất phổ biến 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ C.
Khả năng đợt nắng nóng lần này sẽ kéo dài đến ngày 14 tháng 6.
Hôm nay thủ đô Hà Nội ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.